Ngày 29 tháng 5, Tỉnh ủy Bạc Liêu hội nghị cán bộ chủ chốt thông báo nhanh về kết quả hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 12.
Và đánh giá tình hình thực hiện các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Từ nay đến cuối năm 2020, tỉnh cần tập trung thật quyết liệt cho công tác giải ngân vốn đầu tư công, xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời phải thực hiện thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp.
Những đảng bộ hoàn thành nội dung công tác chuẩn bị phải sớm báo cáo tỉnh ủy.
Địa phương nào chưa hoàn thành Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở phải sớm hoàn thành để chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.